Bộ Y tế thông tin về 2 ca bệnh vừa được xét nghiệm dương tính với virus nCoV, cụ thể như sau.
Hai bệnh nhân hiện đang ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc là mẹ ruột và em gái ruột của bệnh nhân NTD.
đã được xác định dương tính với nCoV trước đó.
Một trong 7 người Việt Nam khác được công ty trách nhiệm hữu hạn Nihon Plast của Nhật Bản.
Cử sang Trung Quốc tập huấn tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, cùng trở về Việt Nam ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Cả hai bệnh nhân này là đối tượng tiếp xúc gần với bệnh nhân NTD, do vậy đã được cơ quan y tế.
Và chính quyền địa phương đưa vào diện đối tượng cần giám sát chặt chẽ, theo dõi sức khỏe tại gia đình và cộng đồng.
Cả hai bệnh nhân này đều phối hợp rất tốt với cơ quan y tế, thực hiện các biện pháp xử lý dịch theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Ngày 4 tháng 2 năm 2020, qua việc giám sát và theo dõi sức khỏe những người tiếp xúc gần.
Cơ quan y tế địa phương phát hiện hai trường hợp này xuất hiện các triệu chứng ho, mệt mỏi.
Cả hai trường hợp này đã được đưa vào cơ sở y tế để cách ly và lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Hiện tại, sức khỏe của hai bệnh nhân này đang ổn định. Kết quả xét nghiệm, mẫu bệnh phẩm của hai bệnh nhân này dương tính với virus nCoV.